Bốn cặp vợ chồng. Năm 2015, trên địa bàn huyện Nghĩa Hưng nổi lên một số cơ sở sản xuất đóng tàu phục vụ nhu cầu đi lại trên sông biển.
Trong quá trình này, các đối tượng chủ tàu và chủ cơ sở đóng tàu thường tụ tập một số đối tượng từ các nơi khác đến đánh bạc.
Trong đó chủ yếu là chủ các phương tiện đến hợp đồng đóng tàu.
Qua quá trình trinh sát, công an huyện Nghĩa Hưng phát hiện Thiều Văn Thanh, sinh năm 1986.
Trú tại đội 2 hợp tác xã Quần Liêu, xã Nghĩa Sơn, huyện Nghĩa Hưng.
Thường xuyên đứng ra tổ chức đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa ăn tiền.
Việc công an huyện triệt phá một sới bạc tập trung nhiều con bạc khát nước và có điều kiện tham gia đánh lớn trong thời điểm cuối năm.
Đã góp phần trả lại cuộc sống yên bình cho người dân nơi đây, được dư luận đồng tình và đánh giá cao.